Trong đó hạn chế việc ăn quá mặn, đồ ăn ngọt, các món ăn chiên rán, xào và hạn chế uống rượu bia, hút thuốc lá.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân.